Từ chiều qua, các trường trung học phổ thông công lập, ngoài công lập, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên trên địa bàn thành phố Hà Nội đã tổ chức cho học sinh trúng tuyển làm thủ tục xác nhận nhập học vào lớp 10 năm học 2020.
Đáng chú ý, trong khoảng thời gian quy định từ ngày mùng 10 đến ngày 12 tháng 7, nếu thí sinh hoặc người nhà thí sinh không làm thủ tục xác nhận nhập học thì coi như không có nguyện vọng nhập học vào trường trúng tuyển.
Học sinh sẽ không được tuyển bổ sung trong đợt tuyển sinh bổ sung sắp tới. Như vậy, nếu có nguyện vọng học, học sinh phải làm thủ tục xác nhận nhập học với nhà trường nơi trúng tuyển.
Theo quy định, đối với các trường trung học phổ thông công lập, học sinh có thể lựa chọn hình thức xác nhận nhập học là trực tiếp hoặc trực tuyến tại cổng thông tin tuyển sinh của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội tại địa chỉ tsđầucấp.hanoi.gov.vn.
Thời gian xác nhận nhập học trực tuyến kéo dài từ nay đến 24 h ngày 12 tháng